Thay vì thông qua nguồn tài trợ quốc tế để được xét nghiệm và nhận thuốc miễn phí như trước đây.
Thì từ năm 2019, người nhiễm HIV/AIDS sẽ phải tự chi trả các loại chi phí điều trị.
Ngành y tế tỉnh Ninh Bình thì đang đẩy mạnh các hoạt động tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức của người dân nhiễm HIV/AIDS trong việc tham gia bảo hiểm y tế.
Thực hiện kế hoạch của Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Bình về hỗ trợ kinh phí từ ngân sách nhà nước.
Để mua thẻ bảo hiểm y tế cho người nhiễm HIV/AIDS.
Tất cả các bệnh nhân hivs đang điều trị ARV hoặc ở ngoài cộng đồng muốn mua thẻ bảo hiểm y tế.
Đều được làm các thủ tục để được cấp thẻ miễn phí.
Trên địa bàn tỉnh Ninh Bình hiện đã có 9 phòng khám ngoại trú đặt tại những nơi có chức năng chi trả bảo hiểm y tế.
Và 19 điểm cấp thuốc tại các xã phường thị trấn.
Người nhiễm HIV mà khi tham gia bảo hiểm ấy thì người ta sẽ được giảm đi rất nhiều những cái chi phí khi đi khám.
Chữa bệnh và điều trị những cái bệnh nhiễm trùng cơ hội tại các cơ sở y tế. Vì vậy, việc tham gia bảo hiểm đối với người.
Thời gian tới để người nhiễm HIV/AIDS mua thẻ bảo hiểm y tế.
Ngành y tế tỉnh Ninh Bình có kế hoạch đẩy mạnh công tác thông tin giáo dục, truyền thông.
Đặc biệt là quan tâm chú trọng áp dụng linh hoạt các hình thức tuyên truyền khác nhau.
Phù hợp với từng địa phương, nhất là vùng sâu vùng xa.
Qua đó góp phần nâng cao hiệu quả điều trị để cho người nhiễm HIV/AIDS sống khỏe mạnh và kéo dài.